Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa hoàn tất cáo trạng truy tố Ninh Thị Vân Anh, hay còn gọi là hot girl Tina Dương.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, ra trước Tòa án Nhân dân cung cấp về hai hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 1 năm 2022, Ninh Thị Vân Anh thỏa thuận thuê xe ô tô tự lái của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải.
Và Du lịch Gia đình Việt có trụ sở tại tp hcm với giá 45 triệu đồng một tháng trong 3 tháng và yêu cầu được giao xe.
Tại thành phố Phan Thiết. Hết thời hạn thuê xe, Vân Anh không trả lại xe cho bên cho thuê mà điều khiển xe ra thành phố Ninh Bình.
Bán cho một người với giá gần 500 triệu đồng. Bên cạnh đó, Vân Anh thuê làm một giấy đăng ký xe ô tô giả giao cho nạn nhân.
Để nạn nhân tin tưởng chuyển thêm tiền ngoài số tiền đặt cọc. Kết quả giám định của cơ quan có thẩm quyền tỉnh Bình Thuận.
Vào tháng 10 năm 2022 xác định giá trị của chiếc xe ô tô trên là hơn.
Trong đó, giấy đăng ký xe ô tô là giả.